Thưa quý vị, sáng ngày 26 tháng 11, các cơ quan chức năng thị xã Phú Mỹ, Bà Rịa Vũng Tàu.
Đang tiếp tục xác minh làm rõ nguyên nhân gây ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Giữa xe ô tô tải và xe máy làm hai học sinh tử vong trên đường đi học.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông giữa xe ô tô tải do tài xế Nguyễn Văn Đoàn, sinh năm một nghìn chín.
Khi đến địa điểm trên thì va chạm với xe máy do em Nguyễn Thị Yến Nhi sinh năm 2005.
Điều khiển lưu thông đi cùng chiều.
Chở theo sau em Nguyễn Vũ Xuân Quỳnh, sinh năm 2005, khiến hai em tử vong tại chỗ.
Hai em đều là học sinh trường Trung học phổ thông Hắc Dịch, hộ khẩu thường trú tại phường Mỹ Xuân.
Qua đường hay quay xe trên đường mà tài xế thiếu quan sát là nguyên nhân của rất nhiều vụ tai nạn thương tâm.
Hành động này không chỉ gây nguy hiểm cho bản thân mà còn gây ảnh hưởng đến tính mạng, tài sản của người tham gia giao thông khác.
Mới đây, camera hành trình của một xe ô tô ghi lại một tài xế xe máy đã luồn lách để định.
Sang làn ngược chiều. Tuy nhiên do thiếu quan sát, khi vừa sang tới làn đường bên kia.
Tài xế xe máy đã ngay lập tức bị một xe tải đâm chính diện, cuốn cả xe máy và tài xế vào gầm xe.
Nhiều người cho rằng lỗi phần lớn là của người đi xe máy đã không quan sát làn đường ngược chiều mà vội vàng lao ra.
Đây là bài học cho rất nhiều lái xe khác để tránh những vụ tai nạn giao thông đáng tiếc xảy ra.
Bất ngờ quay đầu giữa đường, chiếc xe ô tô con đã bị chiếc xe tải tông văng hàng chục mét đến biến dạng. Rất may vụ tai nạn không gây.
Thương vong về người.
Theo camera ghi lại được thời điểm vụ tai nạn xảy ra, một ô tô con đi cùng chiều.
Bất ngờ rẽ quay đầu đúng chỗ có biển cấm quay đầu dành cho xe con.
Đúng lúc này, một chiếc xe tải đi tới và tông trực diện vào xe ô tô con.
Cú tông mạnh khiến xe văng xa, rất may không có thương vong về người.
Đây là bài học cảnh báo cho sự thiếu ý thức tuân thủ luật giao thông khi tham gia giao thông cho mọi người.
Ngay sau khi được đăng tải, clip ghi lại sự việc đã nhận được sự quan tâm chú ý.
Và nhiều ý kiến bình luận lên án người điều khiển.
Xe ô tô con.
Ngày 26 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Đang triệu tập lấy lời khai đối với một tài xế xe ô tô để làm rõ hành vi không chấp hành hiệu lệnh.
Còn lao thẳng xe vào tổ tuần tra, khiến một cán bộ cảnh sát giao thông phải đu mình trên nắp capo.
Tài xế bị triệu tập là Lê Nguyên Định, 25 tuổi, trú tại huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk.
Trước đó trưa ngày 19 tháng 11, lực lượng công an phát hiện một chiếc xe ô tô 7 chỗ.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn. Lúc này phát hiện có lực lượng cảnh sát giao thông.
Đối tượng Định đã điều khiển xe bỏ chạy. Một cán bộ cảnh sát giao thông đã đứng trước phía đầu xe.
và ra tín hiệu yêu cầu tài xế dừng phương tiện. Tuy nhiên, tài xế không dừng mà vẫn đạp ga cho xe chạy.
Về phía trước, buộc cán bộ cảnh sát giao thông này phải bám vào cần gạt mưa, đu trên nắp capo.
Sau đó đối tượng Định đã dừng xe. Tại thời điểm kiểm tra, đối tượng này không có giấy phép lái xe.
Không có giấy đăng ký xe, xe chạy ngược chiều, vượt đèn đỏ. Hiện vụ việc đang được công an.
Thành phố Buôn Ma Thuột làm rõ để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Những phương tiện giao thông không dán thẻ thu phí tự động nhưng đi vào làn này.
Gây cản trở giao thông tại các trạm BOT sẽ bị trích xuất dữ liệu để phạt nguội. Đây là biện pháp.
Mà Thủ tướng đưa ra nhằm tháo gỡ khó khăn, xử lý bất cập ở các dự án BOT giao thông.
Trong đó có thu phí không dừng. Thủ tướng yêu cầu Bộ Công an chỉ đạo cảnh sát giao thông.
Phối hợp với đơn vị quản lý dự án BOT và nhà cung cấp dịch vụ thu phí tự động không dừng.
Trích xuất dữ liệu tại các trạm để phạt xe đi sai làn. Thông tin xử phạt được cung cấp cho báo chí.
Để lên án. Từ thẻ VETC gắn trên kính xe, thiết bị đọc gắn tại trạm thu phí sẽ trừ tiền của chủ xe.
Chủ xe có thể nạp tiền vào tài khoản bằng tiền mặt, internet banking.
Tại trung tâm đăng kiểm, trạm thu phí.